các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Của đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Tạ Văn Phong để tiếp tục điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ. Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đặng Quốc Thịnh, trú tại huyện Chư Mờ Ga của tỉnh Đắk Lắk về hành vi tham ô tài sản.
Theo tài liệu điều tra, vào ngày 24 tháng 2, lợi dụng nhiệm vụ được giao là nhân viên bán hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xăng dầu Vạn Lợi tại Đà Nẵng, có địa chỉ tại phường Hoa Khê, quận Thanh Khê, Thịnh đã chiếm đoạt số tiền bán hàng hơn 20 triệu đồng.
Để tránh sự phát hiện của công ty và truy tìm của lực lượng công an, Thịnh đã bỏ trốn ra đảo Con Sẻ Tre của tỉnh Khánh Hòa và không sử dụng điện thoại.
Sau quá trình xác minh, đội cảnh sát kinh tế công an quận Thanh Khê đã phát hiện bắt giữ Thịnh ngay trên đảo và di lý về Đà Nẵng để phục vụ điều tra. Tại cơ quan công an, Thịnh đã thừa nhận hành vi phạm tội. Cho vay lãi nặng.

Phút ngày 11 tháng 4, trên tuyến quốc lộ 279 đoạn qua địa bàn xã Cao Thượng, huyện Ba Bể.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm hai người tử vong và một người bị thương.
Xe ô tô chở gỗ lưu thông đến quốc lộ 279 đoạn qua thôn Bản Cải, xã Cao Thượng.
Có dấu hiệu bị mất phanh đã đâm vào hộ lan dẫn đến lật xe làm hai người tử vong và một người bị thương.
Phương tiện hư hỏng nặng.
Ngay trong đêm, lực lượng cứu hộ công an tỉnh Bắc Kạn và chính quyền địa phương đã khẩn trương có mặt.
Thực hiện cứu nạn cứu hộ, đưa các nạn nhân ra khỏi xe gặp nạn, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Được chính thức thông xe từ tháng 4 năm 2022 với kỳ vọng nâng cao năng lực hạ tầng và giảm tải cho quốc lộ 1A.